Vâng, như vậy là trong những ngày qua, các địa phương từ Thừa Thiên Huế cho đến Bình Định.
Đang trong đợt mưa đặc biệt lớn.
Mưa to gây lũ, ngập lụt, sạt lở đất cục bộ tại một số địa phương ở Quảng Bình, Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi và làm một số người bị chết và mất tích.
Hàng trăm ngôi nhà bị ngập lụt, hàng nghìn người dân phải di dân sơ tán.
Ngập trên diện rộng đã khiến cho nhiều tuyến giao thông bị chia cắt.
Tuy nhiên không dừng ở đó, vào cuối tháng 10.
Miền Trung được dự báo là sẽ tiếp tục hứng thêm 2 đến 3 đợt mưa dồn dập nữa.
Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 10, nhiều nơi từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định.
Ghi nhận đợt mưa rất lớn với lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm.
Một số nơi ở Quảng Ngãi, Quảng Nam mưa xuất hiện với lượng từ 600 đến 800 mm.
Có nơi trên 900 mm chỉ trong vòng vài ngày.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt mưa này được dự báo.
Tiếp diễn trong hôm nay và ngày mai 25 tháng 10.
Sau đó nhiều loại hình thái thời tiết xuất hiện tương tác với nhau.
Và tiếp tục tác động đến Trung Bộ.
Cụ thể, ngày 27, 28 tháng 10, khu vực khả năng chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Của áp thấp nhiệt đới hoặc bão trên Biển Đông.
Sau đó không khí lạnh kết hợp nhiễu động gió đông trên cao.
Khiến mưa lớn ở khu vực miền Trung kéo dài đến hết ngày 31 tháng 10.
Như vậy, từ nay đến hết tháng 10, các tỉnh Trung Bộ.
Có thể hứng chịu từ 2 đến 3 đợt mưa lớn với lượng có nơi trên 1.000 mm.
Đây là một lượng mưa rất lớn.